trong những tháng đầu năm nay tình hình tai nạn trên quốc lộ hai mươi qua địa bàn tỉnh đồng nai diễn biến phức tạp
Giao thông vận tải. Trong cái thời gian vừa qua thì sau khi đã nắm được tình hình thì chúng tôi cũng đã coi như đồng loạt ra quân và xử lý. Đến nay thì cái tình hình phóng nhanh vượt ẩu hầu như là đã giảm và hầu như đã coi như là ổn định được cái tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến. Trong những tháng đầu năm nay, tình hình tai nạn trên quốc lộ 20 qua địa bàn tỉnh Đồng Nai diễn biến phức tạp. Cụ thể đã xảy ra 12 vụ tai nạn làm chết 14 người và bị thương 3 người.
Ngoài ra, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đội 2 tuyến quốc lộ 20 đã phát hiện và lập biên bản hơn 1.600 trường hợp vi phạm.
Trong đó chú trọng tập trung xử phạt những lỗi vi phạm nổi cộm về tốc độ, nồng độ cồn, xe chở hàng quá khổ quá tải, tụ tập đua xe trái phép.
Qua đó đã ra quyết định xứ phạt với tổng số tiền gần 1 tỷ 400 triệu đồng, tước gần 150 giấy phép lái xe, tạm giữ hơn 110 phương tiện.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng vẫn tiếp tục duy trì các biện pháp.
Coi như là thường xuyên xử lý các cái phương tiện chạy quá tốc độ, rồi nồng độ cồn, rồi kiểm tra nồng độ ma túy và kiểm tra quá tải để xử lý theo đúng cái kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông và cái kế hoạch của Ban Giám đốc Công an tỉnh và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Đồng Nai.
Có thể nói quốc lộ 20 có đoạn tuyến chạy qua địa bàn tỉnh Đồng Nai với chiều dài 75 km, do tuyến đường dài có nhiều đèo dốc cong cua.
Đáng chú ý, hiện đang vào mùa mưa, đường xá trơn trợt, nhưng lượng người và phương tiện du lịch hè lại thêm.
Tăng áp lực giao thông trên tuyến.
Vì vậy, bên cạnh sự cố gắng của lực lượng chức năng, đòi hỏi người tham gia giao thông trên tuyến.
Cần chấp hành nghiêm các quy tắc đảm bảo an toàn giao thông để cùng mọi người hưởng kỳ nghỉ hè an toàn vui tươi được trọn vẹn ý nghĩa.
Sáng ngày 15 tháng 6, Bệnh viện Tai Mũi Họng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kịp thời cấp cứu gấp chiếc răng giả trong phế quản của nữ bệnh nhân 29 tuổi.
Ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh và được biết đây là.
Một ca bệnh khá hiếm gặp.
Theo đó, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, đau ngực khi hít vào.
Khai thác bệnh sử, bệnh nhân cho biết trước khi nhập viện 2 ngày, khi đang súc miệng thì bệnh nhân bị sặc ho nhiều.
Cho đến khi ho khan nhiều kèm đau ngực và tình trạng đau tăng khi hít vào.
Nên bệnh nhân đến phòng khám bên ngoài nội soi thực quản dạ dày nhưng không phát hiện dị vật.
Về nhà, bệnh nhân đau nhiều hơn nên đã nhập bệnh viện Tai Mũi Họng để kiểm tra.
Tại bệnh viện, bác sĩ đã thăm khám và chỉ định chụp CT scan ngực.
Kết quả ghi nhận có dị vật kích thước khoảng 12 mm ở phế quản của bệnh nhân.
Các bác sĩ đã nhanh chóng hội chẩn và tiến hành phẫu thuật nội soi cho bệnh nhân.
Quá trình phẫu thuật nội soi phát hiện dị vật là chiếc răng bọc sứ.
Có ba móc sắt nằm ở vị trí thùy dưới phổi.
May mắn các móc sắt không gây tổn thương niêm mạc, ít phù nề chảy máu.
Sau khi lấy dị vật ra ngoài, người bệnh hết khó thở, không còn nghe tiếng rít khi thở.
Theo các bác sĩ cho biết, dị vật đường thở thường gặp ở trẻ dưới 2 tuổi.
Càng lớn tuổi thì ít hơn, ở người lớn chỉ chiếm khoảng 5 đến 6%.
Tuy nhiên, trường hợp dị vật là răng giả rất hiếm khi được ghi nhận.
Thông thường dị vật lớn mắc kẹt ở khí quản gây khó thở do bít tắc khí quản.
Còn dị vật nhỏ hơn, nó lọt qua thanh môn khiến bệnh nhân ho sặc sụa, với trẻ em thì tím tái.
Đối với người lớn, hội chứng xâm nhập thoáng qua dễ bỏ sót.
Sau đó gây biến chứng viêm phổi, viêm phế quản, áp xe phổi.